Thưa quý vị, cuối giờ chiều nay, Quốc hội khóa 15 tiếp tục tiến hành công tác nhân sự tại kỳ họp thứ 7, bắt đầu quy trình bầu Chủ tịch nước.
Tại hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 diễn ra từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 5.
Trung ương thống nhất rất cao giới thiệu đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
để quốc hội khóa mười năm bầu giữ chức chủ tịch nước nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Theo trình tự thủ tục quy định, chiều 21 tháng 5, Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình Quốc hội danh sách đề cử để Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Các đại biểu Quốc hội thảo luận tại đoàn về danh sách đề cử để Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Sáng mai 22 tháng 5, Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo về việc giải trình, tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội thảo luận tại đoàn.
Về danh sách đề cử để Quốc hội bầu Chủ tịch nước nếu có.
Sau đó Quốc hội thảo luận, biểu quyết thông qua danh sách để bầu Chủ tịch nước.
Và tiến hành bầu Chủ tịch nước bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Sau khi ban kiểm phiếu báo cáo kết quả kiểm phiếu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ trình Quốc hội dự thảo nghị quyết bầu Chủ tịch nước.
Quốc hội thảo luận biểu quyết thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch nước.
Tiếp đến Chủ tịch nước tuyên thệ và phát biểu nhậm chức.
Trước đó, đầu giờ chiều ngày 21 tháng 5, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường.
Trình bày tờ trình đề nghị điều chỉnh chương trình kỳ họp thứ 7.
Tờ trình nêu rõ căn cứ ý kiến của cấp có thẩm quyền.
Thực hiện quy định của pháp luật và yêu cầu thực tiễn kiện toàn bộ máy tổ chức nhà nước.
Sau khi xem xét đề nghị của Thủ tướng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Quốc hội cho phép bổ sung nội dung phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng.
Về việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Công an.
Và dự kiến bố trí Quốc hội tiến hành nội dung này.
cùng với nội dung về công tác nhân sự tại phiên họp chiều ngày hai mươi một tháng năm và sáng ngày hai mươi hai tháng năm